Nhấn mạnh tiêm vaccine là biện pháp quan trọng để bảo vệ sức khỏe trong bối cảnh dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương, đặc biệt Bộ Y tế, thống nhất nhận thức trong công tác tuyên truyền.
Và tổ chức thực hiện quán triệt tinh thần đặt sức khỏe tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Phòng bệnh từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở, đặc biệt tập trung đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nêu rõ số ca mắc tăng cao trở lại ở một số nước trong khu vực và trên thế giới ngay từ tháng 2 năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế phải đánh giá miễn dịch cộng đồng trên toàn quốc.
Để chủ động phòng ngừa lây nhiễm, nhất là với các biến chủng mới.
Trước nguy cơ dịch bùng phát trở lại, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các ngành, các cấp, địa phương.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác, tiếp tục thực hiện mục tiêu kiểm soát dịch.
Dứt khoát không để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Cơ quan địa phương nào để dịch bệnh bùng phát trở lại phải chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngay trong tháng 8, phải hoàn thành việc tiêm mũi 3, 4 cho các đối tượng chỉ định.
Mũi thứ hai cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi và tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết 38 NQCP của chính phủ.
Đặc biệt, tập trung đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid.
Tối ngày 5 tháng 8, nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2022.
mười chín năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc mười chín tháng tám năm hai nghìn năm mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về phía lãnh đạo thành phố Hải Phòng có các đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tùng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Qua 17 năm phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ban chỉ đạo 799 xã Kiến Thiết đã có nhiều mô hình được xây dựng và triển khai.
Phát huy hiệu quả cao như làng an toàn, dòng họ bình yên, tiếng kẻng an ninh.
Tự quản các tuyến đường nông thôn kiểu mẫu, góp phần tích cực giữ gìn an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả tích cực.
Xã Kiến Thiết đã đạt được trong xây dựng và triển khai phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng cũng biểu dương lực lượng công an với vai trò nòng cốt đã tham mưu.
Phối hợp và thực hiện hiệu quả phong trào, góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể nhân dân.
Xã Kiến Thiết nói riêng và thành phố Hải Phòng nói chung.
Phát huy kết quả đạt được, tiếp tục thống nhất cao, nhận thức về phong trào và nội dung phong trào.
cũng như ý nghĩa Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc diễn ra hàng năm. Công nghiệp, năng động và phát triển. Về với xã Kiến Thiết là một trong hai. Tiếp tục khẳng định phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là sự nghiệp của quần chúng, phải đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện và tuyệt đối của cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền, sự tích cực tham gia hưởng ứng và vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là nhân dân sở tại. Trong đó lực lượng công an nhân dân ở cơ sở là nòng cốt.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh phải thường xuyên quan tâm đến tâm tư nguyện vọng chính đáng của người dân.
Tăng cường các hoạt động xóa đói giảm nghèo, tình làng nghĩa xóm, đi đôi với tôn trọng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Đảm bảo dân chủ thực sự, dân chủ tập trung, dân chủ đại diện, tránh dân chủ phiến diện và dân chủ hình thức.
Tất cả vì nhân dân phục vụ.
Cũng trong khuôn khổ Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc xã Kiến Thiết.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Trao quà động viên tặng nhiều tập thể và cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai đợt cao điểm thu nhận hồ sơ căn cước công dân cho người dân.
từ ngày mười năm tháng một năm
từ ngày mười năm tháng bảy đến ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Công an tỉnh Quảng Nam đã quyết tâm thực hiện với nhiều giải pháp.
Trong đó tập trung tuyên truyền vận động người dân đi học tập, làm ăn xa.
Tranh thủ về làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Là địa bàn có dân số đông với hơn 22.000 nhân khẩu.
Trong đó, số người đủ điều kiện cấp căn cước công dân hơn 1.500 trường hợp.
Trong những ngày qua, công an thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Đã thường xuyên cử cán bộ đến từng khu dân cư, từng gia đình.
Kết hợp với tuyên truyền trên loa truyền thanh của địa phương.
Để người dân biết về trách nhiệm, quyền lợi của người dân.
Về việc làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Từ đó, người dân biết để đến cơ quan công an thực hiện các thủ tục liên quan.
Tôi có rất là nhiều cái phương thức để mà vận động nhân dân. Cái thứ nhất là chúng tôi dùng cái tiếng loa an ninh, chúng tôi cũng kết hợp cái này. Cái tiếng loa an ninh rất là có lợi thế. Khi mà có tiếng loa rồi chúng tôi nói thì nó mang cái tính là rộng rãi hơn, ai cũng được nghe hết. Cái thứ hai là chúng tôi kết hợp với lại cái ban cán sự khu phố, đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng cái đối tượng như vậy.
Để xem mà họ có đi đâu làm ăn rồi mà tại sao không làm căn cước công dân.
Từ sự tuyên truyền hướng dẫn của lực lượng công an tại cơ sở.
Người dân đã đến trụ sở công an huyện Thăng Bình làm thủ tục cấp căn cước công dân khá đông.
Theo chỉ tiêu được giao, mỗi ngày công an huyện Thăng Bình.
Phải thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân cho hơn 400 trường hợp.
Để hoàn thành chỉ tiêu được giao, đồng thời phục vụ nhanh chóng.
Tốt nhất nhu cầu của người dân khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Công an huyện Thăng Bình đã tăng cường việc bố trí cán bộ tiếp dân.
Giải quyết các thủ tục cấp căn cước công dân cho người dân.
Đối với chỗ công an huyện thì công an huyện tổ chức tiếp dân tất cả các ngày trong tuần.
Từ thứ hai đến thứ bảy để cho tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Có thể là thực hiện cái việc làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Đồng thời là công an huyện cũng đã chỉ đạo cho các bộ phận liên quan.
Là ngay sau khi thực hiện việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Thì cũng sớm hoàn chỉnh cái dữ liệu để tạo điều kiện cho người dân có căn cước công dân sớm nhất.
Theo thống kê, hiện toàn tỉnh Quảng Nam còn hơn 180.000 trường hợp.
Trong độ tuổi chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Khó khăn lớn nhất là người dân trong diện phần lớn đi làm ăn xa địa phương.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường phục vụ nhân dân, lực lượng công an tập trung thống kê.
Ra soát các trường hợp không thể thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Từ đó báo cáo Bộ Công an để có biện pháp giải quyết.
Giám đốc đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương, đặc biệt là công an cấp cơ sở.
Tuyên truyền vận động, nói rõ cho công dân hiểu được cái lợi ích của việc cấp căn cước công dân.
Để là phục vụ cho cái công tác của người ta cũng như cái công tác quản lý.
Để công dân là tự ý thức được việc này mà là cái đi cấp làm thủ tục cấp.
Ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Sổ hộ khẩu giấy sẽ hết hiệu lực sử dụng, thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được tích hợp các thông tin.
Sẽ là giấy tờ để công dân thực hiện giao dịch thay thế sổ hộ khẩu.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an, công dân đủ điều kiện được cấp cần đến trụ sở công an xã, phường, thị trấn.
Công an cấp huyện thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip, đảm bảo quyền lợi cá nhân của bản thân.